Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và thành phố Hà Nội cùng các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đặc biệt là sự tham dự của 450 người có công với cách mạng là các mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, các thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ tiêu biểu, đại diện cho hơn 9,2 triệu người có công và thân nhân người có công trong cả nước. 75 năm qua, công tác chăm sóc người có công với cách mạng đã đạt được.
Chỉ tiêu hộ gia đình người có công có mức sống bằng hoặc cao hơn mức sống trung bình dân cư nơi cư trú đạt 98,6%. Bản thân người có công với ý chí tự lực tự cường đã vượt lên thương tật, khó khăn, hòa mình vào cuộc sống, tiếp tục cống hiến sức lực, trí tuệ, nêu gương sáng trong học tập, lao động, sản xuất, công tác, chiến đấu. Chính sách của Đảng và Nhà nước của ta trước sau vẫn như một, thường xuyên chăm lo và thường xuyên tri ân và biết ơn những người có công với đất nước.
Mà chính việc này thì không phải là từ ngày xưa mà đến bây giờ càng phát triển.
Mà đến ngày hôm nay, Đảng và Chính phủ lại tổ chức cho cuộc gặp mặt những người có công tiêu biểu của cả nước về một cái trung tâm của thủ đô này.
Là con của một liệt sĩ thì tôi cũng thấy rằng là tôi rất là sự quan tâm của Đảng, Nhà nước rồi các cấp ban ngành, đặc biệt là của Bộ Công an.
Và đơn vị chủ quản đấy là Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an đã tạo mọi điều kiện, để cho tôi có thể phát triển được cả về chuyên môn, rồi giúp đỡ tôi cả về tinh thần và vật chất.
Những người có công cách mạng nói chung và những người thương binh như trở về địa phương.
Nếu mà còn sức lực.
Thì mình cũng cố gắng vượt khó, khó vươn lên, không nên ỷ lại, không nên công thần mà phải tiếp tục góp sức vào xây dựng địa phương càng ngày càng phát triển.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc gửi đến các lão thành cách mạng, các mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động, các thương binh, bệnh binh, Thưa các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, thưa đồng bào, đồng chí và chiến sĩ cả nước. thân nhân liệt sĩ, người có công với cách mạng trong cả nước, lời thăm hỏi ân cần, những tình cảm sâu nặng và lòng biết ơn sâu sắc. Trong suốt chiều dài lịch sử, sáng chấn bảo.
Nhắc lại con số hàng triệu.
Người con ưu tú của đất nước đã ngã xuống, đổ xương máu trong suốt lịch sử, sáng chắn bão giông, chiều ngăn nắng lửa của dân tộc qua hai cuộc kháng chiến cứu nước.
Chủ tịch nước khẳng định, những đau thương mất mát do chiến tranh để lại cho chúng ta hiểu sâu sắc hơn những giá trị của hòa bình.
Phát huy truyền thống tốt đẹp ngàn đời của dân tộc Việt Nam, uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ người trồng cây.
Năm năm qua, cả nước đã huy động nguồn lực to lớn từ ngân sách và cả cộng đồng, tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa, thể hiện tình cảm, trách nhiệm, mang lại hiệu quả to lớn cho xã hội.
Nhiều chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước đối với người có công đã được ban hành, được thực hiện đồng bộ, đa dạng.
Đối tượng chính sách ưu đãi được mở rộng, chế độ ưu đãi từng bước được bổ sung.
Công tác đền ơn đáp nghĩa, chăm sóc, nâng cao đời sống các hộ gia đình người có công với đất nước đã đi sâu vào tâm khảm.
Mỗi người dân như lẽ tự nhiên nhất, tạo nên sức mạnh đoàn kết trong toàn xã hội.
Qua đó đã khơi dậy lòng yêu nước, củng cố nền tảng đại đoàn kết dân tộc và phát huy truyền thống đạo lý của đất nước.
Để công tác đền ơn đáp nghĩa có chiều sâu, thực chất hơn nữa, Chủ tịch nước nhấn mạnh phải coi công tác này là trách nhiệm, tình cảm, vinh dự và mệnh lệnh từ trái tim. Đẩy.

Quen dụ dỗ người dân có tư tưởng muốn thoát ly, tìm kiếm việc làm.
Từ đó hình thành các đường dây đưa người xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Thường xuyên vào mạng xã hội lại đang có nhu cầu tìm kiếm việc làm có mức thu nhập cao.
Người đàn ông này đã bị thu hút bởi những lời quảng cáo mời chào.
Từ các tập đoàn tài chính hay các công ty lớn với mức lương từ 20 triệu đến 30 triệu đồng một tháng.
Chỉ khi đặt chân đến Campuchia, anh mới vỡ mộng và phải cầu cứu gia đình bỏ số tiền lớn để chuộc về Việt Nam.
Thực tế khi qua Campuchia, nạn nhân bị đưa vào làm việc tại các tụ điểm hoạt động lừa đảo.
Như đánh bạc trực tuyến, kinh doanh tiền ảo.
Cưỡng ép nạn nhân phải tìm cách lừa đảo được số tiền hàng trăm triệu đồng mỗi ngày.
Nếu không đạt yêu cầu, chúng sẽ đánh đập hành hạ và bị bán sang các chủ sử dụng lao động khác.
Khi nạn nhân không chịu nổi đòi về, chúng yêu cầu phải trả khoản tiền lớn để chuộc về.
Có trường hợp bỏ trốn khi chưa có tiền chuộc.
Đã bị các đối tượng sử dụng lao động đánh đập ngược đãi và bán sang các cơ sở khác.

Khi mà trở thành nạn nhân bị buôn người ra nước ngoài thì sẽ bị bóc lột đến cùng cực, thậm tệ, kể cả những người mà tự ý xuất cảnh ra nước ngoài để tìm việc làm thì khi ra đến nước ngoài thì cũng bị đối xử rất là bất công, bị.
Một số nước bây giờ họ coi người nhập cảnh trái phép vào nước họ là một loại tội phạm.
Đặc biệt trong thời kỳ bối cảnh Covid.
Rất nhiều người ra nước ngoài thì không có công ăn việc làm, không có thu nhập.
Nhưng vẫn phải trả một chi phí rất cao. Đấy.
Từ cái sự hoàn cảnh túng quẫn làm nghèo.
Thì có hành vi vi phạm pháp luật nước sở tại và bị bắt giam.
Rất nhiều những cái hệ lụy hay là cũng có.
Rất nhiều người ra nước ngoài làm 3, 4 năm.
Nhưng bị chủ lao động là lừa gạt quyền tiền công.
Là khi trở về là tay trắng.
Trước thực trạng này, Bộ Công an liên tiếp đưa ra cảnh báo người dân.
Cần cảnh giác việc nhẹ lương cao tại Campuchia.
Trong đó đặc biệt chú trọng công tác tuyên truyền.
Để mọi tầng lớp nhân dân có thể nhận diện thủ đoạn mới của loại tội phạm này.
Trước hết mỗi người phải nêu cao ý thức cảnh giác của mình.
Khi tiếp nhận một thông tin liên quan đến một công việc.
Liên quan đến một cái địa điểm mà mình định đến và tìm hiểu kỹ.
Cái nơi mình đến là ai, cái người mình đưa đi là ai.
Và nên tư vấn, hỏi, tham vấn ở những người mà mình cần hỏi.
Ví dụ như là cha mẹ, ví dụ như là thầy cô giáo nếu đang ở lứa tuổi học sinh.
Ví dụ như là cán bộ xã hội, ví dụ như lực lượng công an.
Khi mà thấy rằng cái việc đi ra nước ngoài như thế và sẽ được tư vấn.
Và ta trước khi đi ra nước ngoài tìm kiếm một công việc làm ở nước ngoài thì nên nghiên cứu kỹ.
Cái đơn vị tuyển dụng đó là ai?
Cái người tuyển dụng đó, cái đơn vị đó có tư cách pháp nhân hay không.
Nhu cầu tìm kiếm việc làm, thu nhập ổn định là nhu cầu chính đáng của người dân.
Tuy nhiên, trước những diễn biến phức tạp và thủ đoạn tinh vi của tội phạm.
Thì mỗi người dân, đặc biệt là các em nữ sinh.
Cần cảnh giác, tỉnh táo để tránh trở thành nạn nhân của tội phạm mua bán người.